Hà Nội là một trong những thành phố có tốc độ đô thị hóa nhanh nhất khu vực Đông Nam Á.
Một trong những hệ quả của quá trình này đó là sự mọc lên của hàng loạt trung cư, tòa nhà, khu đô thị mới.
Sự phát triển nóng này thì mang đến nhiều vấn đề, làm phá vỡ hoặc là gây ảnh hưởng đến quy hoạch chung.
Ở đây trách nhiệm phần nhiều thuộc về sự quản lý lỏng lẻo của chính quyền địa phương.
Toàn cảnh khu dân cư HH Linh Đàm tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Một khu đất khoảng 3 hectare nhưng có tới 12 tòa trung cư, chưa kể một loạt các khu trung cư lân cận khác.
Hệ quả là tình trạng tắc đường, đặc biệt là ở nút giao thông Nguyễn Hữu Thọ ra đường Giải Phóng vào giờ cao điểm.
Hàng chục nghìn người sống trong 8.000 căn hộ trên một khu đất nhỏ cùng chung một bầu không gian ngột ngạt.
Theo quy hoạch, khu đất ở trung tâm bán đảo Linh Đàm sẽ xây dựng văn phòng.
Còn trên thực tế đã bị chuyển đổi thành đất ở, với hệ số chiếm đất lên tới trên 90% và chiều cao 33 tầng.
Vượt 8 tầng so với quy hoạch, phá vỡ cấu trúc không gian.
Người đứng đầu ngành xây dựng khẳng định là đã có những sai phạm phá vỡ quy hoạch.
Bộ Xây dựng đã quy hoạch thanh tra và thẩm định trách nhiệm xử lý thuộc về Hà Nội.
Nguồn lực của chính quyền trong cái việc đầu tư công cộng đó.
Có khi nó còn chưa đủ. Và vì chưa đủ như thế nên chúng ta chưa kịp phát triển hạ tầng.
Trong khi cái phát triển về nhà ở thì lại đấy là cái công việc của các nhà đầu tư kinh doanh.
Và nhà đầu tư kinh doanh thì cứ thấy có lợi, cứ thấy rằng có khách hàng thì người ta sẽ tiến hành.
Người ta đầu tư và người ta thu tiền về.
Việc xây dựng trung cư bảo đảm nhà ở cho người dân là một xu thế tất yếu của quá trình đô thị hóa.
Song nếu tình trạng phá vỡ quy hoạch, thực hiện quy hoạch lỏng lẻo vẫn tiếp diễn.
Thì quá trình phát triển đô thị này rõ ràng đang đi theo một con.
Đường không bền vững và chính quyền địa phương phải chịu trách nhiệm về tình trạng này.